Thị trưởng thành phố Kiev của Ukraine tuyên bố lệnh giới nghiêm tại thủ đô sẽ có hiệu lực từ 20 giờ địa phương ngày 15 tháng 3.
Tức 1 giờ ngày 16 tháng 3 theo giờ Việt Nam, cho đến 7 giờ địa phương ngày 17 tháng 3, tức 0 giờ ngày 18 tháng 3 theo giờ Việt Nam.
Trong tuyên bố, thị trưởng Klitschko nêu rõ trong thời gian này việc di chuyển xung quanh thành phố Kiev mà không có giấy thông hành sẽ bị cấm.
Ngoại trừ việc tới nơi trú bom.
Ông nhận định đây là một thời điểm khó khăn, đồng thời kêu gọi người dân thủ đô Kiev chuẩn bị sẵn sàng ở nhà hoặc ở nơi trú ẩn trong 2 ngày tới.
Trong khi đó, Phó Thủ tướng Ukraine Irina Vereshchuk cho biết nước này có kế hoạch mở 9 hành lang nhân đạo trong ngày 15 tháng 3.
Nhằm sơ tán dân thường khỏi các vùng chiến sự và sẽ tìm cách chuyển hàng hóa cứu trợ đến thành phố Mariupol.
Theo bà Vereshchuk, một đoàn xe chở hàng cứu trợ sẽ đến Mariupol trong ngày 15 tháng 3, trên đường về sẽ đưa phụ nữ và trẻ em đi sơ tán.
Cùng ngày, Hội đồng thành phố Mariupol cho biết khoảng 2.000 ô tô dân dụng đã có thể lái ra khỏi thành phố này.
Và thêm 2.000 xe khác đang chờ để đi sơ tán.